Đảm bảo cách ly theo đúng quy định. Đồng nghĩa với việc lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt vẫn căng mình làm nhiệm vụ trong điều kiện dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp, không để bất kỳ phương tiện người qua lại chốt mà không được kiểm soát. Trực ở đây á, từ hôm bữa từ có ca dương tính ở đây là từ có lệnh phong tỏa cách ly khu này.
Lo lắng thì mình cũng lo lắng là dịch này là chưa có biện pháp để thuốc vaccine đó.
Đây cũng không phải là lần đầu mình đi chốt cách ly nên thấy cũng bình thường.
Trên tinh thần nào cũng sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ thôi.
Tính đến nay, trên địa bàn tp hcm hiện còn 12 điểm phong tỏa cách ly.
Cùng với lực lượng y tế, cán bộ chiến sĩ công an là một trong những thành phần chủ chốt trong công tác phòng chống dịch.
Dù đã quen với việc luôn sẵn sàng nhiệm vụ, tuy vậy các anh luôn xác định rõ trách nhiệm của mình tại địa phương phụ trách.
Sự có mặt của các anh ở đây sẽ giúp bà con trong vùng cách ly yên tâm hơn.
Phục vụ tốt hơn cho việc ngăn chặn, cách ly, khoanh vùng dập dịch.
Trên tuyến đầu chống dịch, xác định nhiệm vụ của lực lượng công an vừa tham gia phòng chống dịch trên tuyến đầu.
Vừa làm công tác giữ gìn an ninh trực tự trên địa bàn.
Cho nên việc bảo vệ an toàn sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ công an.
Nhất là cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ tại tuyến đầu chống dịch là vấn đề được quan tâm quán triệt.
Trong toàn lực lượng thời điểm dịch Covid 19 đang có những diễn biến phức tạp như hiện nay.
Có thể nói rằng là dịch trong tình hình hiện nay thì cũng đang có diễn biến phức tạp.
Do vậy thì trước hết để đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân trên địa bàn.
Thì lãnh đạo thành phố cũng đã có chỉ đạo cho từng cán bộ chiến sĩ.
Phải đảm bảo nghiêm túc cái việc phòng ngừa dịch.
Cán bộ chiến sĩ có sức khỏe thì mới đảm bảo được tình hình an ninh trật tự.
Là cái công tác đặc biệt quan trọng và lâu dài.
Do đó thì năm nay cũng là một cái năm đặc biệt.
Do đó thì cũng xác định tư tưởng tinh thần đảm bảo cái yêu cầu nhiệm vụ này.
Trong công tác phòng chống dịch thì ở tại cái điểm này.
Cũng như là đối với bản thân và gia đình thì đã được quán triệt rất là sâu sắc.
Mỗi một cán bộ chiến sĩ rất có ý thức trong việc tự bảo vệ.
Ngay tại cái địa điểm này cũng trang bị đầy đủ các phương tiện.
Cũng như là nước sát khuẩn, nước rửa tay.
Xuân đã về trên khắp phố phường.
Năm nay dù không nao nức rộn ràng nhưng cảm giác xa nhà.
Cảm giác căng mình chống dịch trong.
Ngày Tết vẫn khiến lòng người không khỏi nao núng.
Trước tình hình dịch bệnh Covid 19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Ngoài sự chủ động quyết liệt của các cấp các ngành và lực lượng công an.
Người dân cũng cần nêu cao ý thức trách nhiệm với cộng đồng.
Tự phòng bệnh cho bản thân.